NDCP sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 24A 2016 NDCP ngày 5 tháng 4 năm 2016 của Chính phủ về quản lý vật liệu xây dựng. Nghị định này có hiệu lực từ ngày 10 tháng 2 năm 2020. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình Thương trường và Pháp luật của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 2 2020, Nghị định 95 2019 của Chính phủ đã có hiệu lực.
Để thay thế cho Nghị định 24A 2016 về quản lý vật liệu xây dựng.
Những điểm mới của Nghị định 95 so với nghị định cũ là gì?
Tác động của chúng ra sao?
Và các doanh nghiệp cần làm gì để thích ứng với bối cảnh mới?
Đó là những nội dung chính của chương trình mà ngày hôm nay.
Chúng tôi muốn cùng quý vị và hai vị khách mời cùng chia sẻ.
Xin được trân trọng giới thiệu.
Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia cao cấp đến từ Bộ Tài chính.
Luật sư Lê Ngọc Sơn đến từ Đoàn Luật sư Hà Nội.
Vâng, xin cảm ơn hai vị đã đến với chương trình.
Vâng, thưa luật sư Lê Ngọc Sơn, theo ông đó, phạm vi điều chỉnh của Nghị định 95.
Có gì khác so với nghị định 24 A?
Vâng, tôi có theo dõi thì có thể phát biểu.
Về cái sự điểm khác biệt của hai nghị định này.
Thứ nhất về mặt cái phạm vi điều chỉnh.
Nghị định 95 đã bỏ những cái phần về quy hoạch vật liệu xây dựng.
Có lẽ là để tôi cho rằng vấn đề này đơn thuần về mặt kỹ thuật.
Để dành cho cái vấn đề về mặt pháp luật về quy hoạch điều chỉnh.
Một cái luật nó ở dạng một cái văn bản pháp luật điều chỉnh phạm vi cao hơn.
Thay vì một nghị định điều chỉnh.
Về mặt cái tiêu chí thứ hai là về mặt những cái yêu cầu cao hơn.
Tôi tạm dùng cái từ cao hơn về.
Những cái quy chuẩn, quy phạm kỹ thuật của vật liệu xây dựng.
Cũng sẽ được điều chỉnh một cách gọi là cao hơn của cái nghị định mới này.
Đấy là hai cái điểm khác biệt tôi cho rằng là lớn nhất.
Thưa tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Theo ông thì trong cái đối tượng điều chỉnh của cái nghị định 95 này.
Về các vật liệu xây dựng thì có cái gì mà mới hơn?
So với những cái đối tượng điều chỉnh về vật liệu xây dựng của cái nghị định 24A không ạ?
Chủ yếu thì trong cái nghị định này.
Chúng ta hướng đến cái việc là bỏ cái quy hoạch phát triển vật liệu xây dựng.
Và cái quy hoạch.
Khoáng sản làm cái vật liệu xây dựng.
Vì chúng ta đã có các cái văn bản có liên quan.
Về cái luật quy hoạch ngày 24 tháng 11 năm 2000.
Cũng như cái luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của 37 cái luật có liên quan đến cái luật quy hoạch.
ngày hai mươi tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Và cái luật chuyển giao công nghệ.
Cũng ra đời vào ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Làm cho các cái vấn đề mà có liên quan.
Đến cái hoạt động.
Quy hoạch cũng như sản xuất kinh doanh vật liệu.
Nó đã có cái thay đổi.
Và rõ ràng cái luật quy hoạch ấy, nó đã có rồi.
Thì chúng ta phải tách cái phần quy hoạch phát triển vật liệu xây dựng.
Cũng như cái quy hoạch khoáng sản làm vật liệu xây dựng.
Thành một cái riêng theo cái luật quy hoạch.
Thế còn lại thì các cái vấn đề về phẩm cấp.
Rồi điều kiện được hưởng các cái tiêu chuẩn về công nghệ cao.
Trong cái sản xuất kinh doanh vật liệu xây dựng.
Lúc đó sẽ được.
Hướng dẫn theo những cái văn bản mới.
Của cái luật chuyển giao công nghệ.
vào cái năm hai nghìn mười bảy
Vâng, rất là cảm ơn ông.
Thưa luật sư Lê Ngọc Sơn.
Trong Nghị định 95 thì theo ông.
Cái vai trò cũng như là cái nội dung quản lý nhà nước.
Đối với cái việc sản xuất kinh doanh.
Và đảm bảo chất lượng của vật liệu xây dựng.
Được thể hiện cụ thể như thế nào?
Vâng, cái sự quản lý của nhà nước.
Về cái lĩnh vực vật liệu xây dựng này.
Nó cũng dựa trên hai cái tiêu chí chung.
Thứ nhất là đảm bảo cái quyền tự do kinh doanh.
Vật liệu xây dựng. Cái thứ hai là.
Cũng đảm bảo những cái tiêu chí kỹ thuật.
Thứ nhất là về cái.
Cái độ bền đẹp.
Cái tiết kiệm.
Năng lượng, công nghệ, nhiên liệu.
Và tiết kiệm cái nguyên liệu để làm.
Với vật liệu xây dựng cũng là một cái tiêu chí quan trọng.
Để nhà nước khuyến khích.
Cái tiếp theo đó, nhà nước cũng.
Có một sự hỗ trợ và đánh giá.
Cao những cái doanh nghiệp.
Sản xuất vật liệu xây dựng mà áp dụng.
Những cái công nghệ và vật liệu mới.
Để giảm thiểu những cái.
Tiêu hao năng lượng và nhiên liệu như cái phần.
Đề cập ở trên, những cái doanh nghiệp như thế là.
Cũng được khuyến khích. Thưa tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Tại sao những cái dự án.
Về đầu tư sản xuất vật liệu xây dựng.
Được quy định trong Nghị định 95.
Lại có những cái yêu cầu rất cao hơn.
Công nghệ cũng như là.
Vấn đề về sản xuất sạch hơn.
Trước hết là chúng ta biết rằng là ngày nay.
Cái yêu cầu sản xuất xanh.
Cũng như cái yêu cầu về các cái.
Vật liệu xây dựng tái tạo.
Cũng trở thành một trong những cái.
Đòi hỏi bắt buộc của các cái quốc gia trên thế giới.
Khi mà cái ô nhiễm môi trường.
Nó đã trở nên trầm trọng.
Thêm nữa thì chúng ta cũng biết rằng là.
Cái việc quy định về.
Sản xuất các loại vật liệu.
Nó đã dần dần được quốc tế hóa.
Nó được sản xuất theo.
Những cái chuẩn mực quốc tế.
Và vì thế cho nên có những cái loại vật liệu xây dựng.
Có cái ảnh hưởng đến.
Môi trường, ảnh hưởng đến sức khỏe, đến đời sống.
Của con người thì lúc đó chúng ta phải.
Có cái quy định rất nghiêm ngặt.
Điều thứ hai là về mặt chất lượng ấy.
Thì chúng ta cũng nói đến cái tiêu chuẩn.
Thì cái tiêu chuẩn này trước đây chúng ta.
Chủ yếu là dựa vào tiêu chuẩn trong nước.
Thế nhưng hiện nay thì chúng ta dần dần hướng đến.
Cái tiêu chuẩn xây dựng.
Vật liệu xây dựng chung của.
Các cái quốc gia trong khu vực.
Và trên thế giới. Thêm nữa thì.
Chúng ta cũng thấy rằng là cái.
Việc mà đáp ứng đúng.
Cái quy chuẩn kỹ thuật của các cái.
Loại vật liệu xây dựng ấy.
Nó cũng đòi hỏi để đáp ứng cái yêu cầu.
Chất lượng cao cho các cái công trình.
Cao tầng, các công trình mà.
Yêu cầu đòi hỏi chất lượng cao.
Mà hiện nay chúng ta đang nở rộ xây dựng.
Ở khắp đất nước.
Và đặc biệt là với.
Có một số loại vật liệu xây dựng.
Một số cái ngành nghề thì của chúng ta thì chưa có.
Tiêu chuẩn. Cho nên ấy.
Trong cái văn bản cũng đòi hỏi.
Là nếu như có những cái loại vật liệu.
Xây dựng nào chưa có cái.
Tiêu chuẩn cụ thể của nhà nước.
Hoặc của khu vực ấy thì.
Các cái doanh nghiệp.
Phải xây dựng các cái tiêu chuẩn cơ sở.
Của mình phù hợp với cái tiêu chuẩn.
Của các cái quốc gia trong khu vực.
Ở trên thế giới. Rồi chúng ta cũng.
Đòi hỏi cái việc là đảm bảo.
Chất lượng khi sử dụng.
Các cái nguyên vật liệu vào các.
Công trình xây dựng phải đảm bảo chất lượng cao.
Đáp ứng các cái yêu cầu mà.
Nhà thầu người ta đòi hỏi để đáp ứng.
Các cái yêu cầu về mặt chất lượng.
Kỹ thuật công trình theo đúng.
Cái thiết kế dự toán quốc tế.
Và như vậy cái chuẩn mực quốc tế.
Được đề cao hơn rất nhiều.
Về mặt kinh doanh vật liệu xây dựng ấy.
Thì chúng ta cũng biết rằng trong.
Cái văn bản này có đòi hỏi.
Một cách tương đối cụ thể.
Về cái tiêu chuẩn kho bãi.
Cũng như các cái phương tiện.
Phòng chống cháy nổ, phương tiện vận tải.
Đảm bảo cái.
Chất lượng cũng như là đảm bảo.
Cái vệ sinh môi trường cho.
Các cái phương tiện vận tải. Chúng ta.
Cũng yêu cầu cái trách nhiệm.
Về mặt thu hồi xử lý.
Các cái vật liệu xây dựng không đảm bảo.
Chất lượng hoặc là.
Không đáp ứng cái yêu cầu của.
Cái bên nhận thầu xây dựng.
Thì cái yêu cầu về thu hồi xử lý.
Nó cũng được đặt ra như một.
Cái trọng trách với.
Các cái người cung ứng vật liệu xây dựng.
Và rõ ràng là cái quy định.
Về trách nhiệm nghĩa vụ tương đối rõ ràng.
Giữa các cái cơ quan quản lý nhà nước ấy.
Thì cũng đã một lần nữa.
Được xác định rất rõ. Thì đây.
Là một cái văn bản mà nó tương đối.
Cụ thể để từ đó giúp cho.
Các cái cơ quan ban ngành.
Thấy được rõ ràng hơn cái trách nhiệm.
Của mình ngay từ cái khâu.
Sản xuất kinh doanh vật liệu xây dựng.
Nhập khẩu, xuất khẩu vật liệu xây dựng.
Cho đến cái việc đưa.
Các cái vật liệu đó vào công trình.
Một cách đảm bảo chất lượng, đảm bảo cái hiệu quả.
Như vậy có thể nói là.
nghị định chín mươi năm
Đã có một cái quy định khá cụ thể.
Về vấn đề phân cấp cũng như là.
Các cái nội dung quản lý nhà nước cụ thể.
Về vấn đề sản xuất cung ứng.
Và đảm bảo chất lượng của các vật liệu xây dựng.
Dựng, đúng không ạ? Rất là cảm ơn ông.
Như vậy, những nội dung chính của Nghị định 95 2019.
NDCP như.
Yêu cầu dự án đầu tư sản xuất vật liệu xây dựng.
Phải phù hợp với quy hoạch theo quy định.
Của pháp luật về quy hoạch và tuân thủ.
Các quy định của pháp luật về đầu tư xây dựng.
Chúng tôi đánh giá đây là.
Những các điều chỉnh kịp thời.
Rất là hợp lý để là.
Đẩy mạnh cái hoạt động.
Sản xuất vật liệu xây dựng.
Theo cái hướng là phải tiết kiệm.
Tài nguyên thiên nhiên, rồi là tiết kiệm.
Năng lượng và bảo vệ môi trường.
Cái cơ sở sản xuất mà không.
Đảm bảo được những các cái.
Tiêu chí này, tức là anh không đầu tư.
Chiều sâu về công nghệ, anh không có các kỹ sư.
Vật liệu xây dựng, anh không có.
Cái trình độ nhân lực đảm bảo thì sản phẩm của anh.
Không đạt tiêu chuẩn.
Và nó dẫn đến là anh sẽ bị thanh lọc.
Bên cạnh đó.
Dự án đầu tư sản xuất sản phẩm vật liệu xây dựng.
Chủ yếu phải lựa chọn công nghệ thiết bị.
Tiên tiến, hiện đại, đáp ứng các tiêu chí.
Về tiêu hao nguyên liệu, nhiên liệu, năng lượng.
đáp ứng các yêu cầu về bảo vệ môi trường.
Và được thẩm định công nghệ theo quy định pháp luật.
về chuyển giao công nghệ.
Hay những hoạt động đầu tư, sản xuất vật liệu xây dựng.
Quản lý chất lượng kinh doanh vật liệu xây dựng.
Chính sách phát triển vật liệu xây dựng.
Tiết kiệm tài nguyên khoáng sản.
Tiết kiệm năng lượng, thân thiện với môi trường.
Do đó chúng ta cần quan tâm đến những vấn đề.
Như lượng cung cầu, sự chênh lệch.
Về trang thiết bị sản xuất, môi trường.
Quy hoạch khu vực sản xuất.
Và đâu là đòn bẩy cho ngành vật liệu xây dựng?
Trong thời gian tới.
Thưa luật sư Lê Ngọc Sơn.
Trong quy định của Nghị định 95.
Nó có một cái yêu cầu rất mới.
Đó là những cái dự án.
Sản xuất vật liệu xây dựng.
Phải đảm bảo lựa chọn được.
Công nghệ thiết bị tiên tiến.
Hiện đại, đáp ứng các tiêu chí và.
Về tiêu hao nguyên liệu.
Nhiên liệu, năng lượng.
Bảo vệ môi trường và chúng phải được.
Thẩm định công nghệ theo.
Quy định pháp luật về chuyển giao công nghệ.
Thì theo luật sư đây là một.
Quy định mà có thể nói là rất là cao.
Vậy thì cái tính khả thi của nó.
Cũng như những cái khó khăn trong thực tiễn của nó.
Và đặc biệt nó sẽ tác động như thế nào đến.
Cái việc mà thừa hành.
Của doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp.
Mà gọi là vừa và nhỏ trong.
Lĩnh vực sản xuất vật liệu xây dựng thưa ông?
Và tại sao phải có quy định này?
Tôi nghĩ quy định này nó mang tính chất là mục tiêu.
Mục tiêu cương lĩnh rất là cụ thể.
Thứ nhất là cái vấn đề.
Xuyên suốt trong cái mục tiêu điều chỉnh.
Của nghị định là cái việc sử dụng.
Tiết kiệm nhiên liệu, bảo vệ môi trường.
Phát triển bền vững cũng như là.
Có những sản phẩm mà có hàm lượng.
Công nghệ tiên tiến cao thì cái quy định này.
Nó là hết sức cần thiết. Tôi cho rằng.
Cái quy định này nó cần thiết, nó không chỉ.
Ở riêng trong cái lĩnh vực.
Vật liệu xây dựng của nghị định này mà chúng ta.
Còn có thể các quy định, chúng ta còn thấy những cái quy định đó.
Ở trong luật đầu tư.
Đúng không ạ? Ở trong.
Các cái luật về chuyển giao công nghệ.
Thì cái quy định này.
Rõ ràng là một cái.
Thước đo, là một cái chuẩn mực.
Để cơ quan quản lý áp dụng vào để.
Từ đó các cái dự án đầu tư.
Sản xuất vật liệu xây dựng mới.
Mà các doanh nghiệp cũng phải lấy.
Cái đó là một cái đích ngắm và cũng là để.
Cơ quan quản lý cái lấy cái đó làm cái.
Thước đo để mà chấp thuận các dự án.
Mà có đáp ứng được các cái tiêu chí về công nghệ.
Về môi trường, về phát triển bền vững.
Hay là về các cái sử dụng hay là.
Phát triển được các vật liệu xây dựng thay thế.
Mà đảm bảo được các tiêu chí trên thì tôi cho rằng cái.
Quy định này hết sức cần thiết và cụ thể. Và tôi cũng cũng.
Cũng rất là mong là.
Những cái tiêu chí hay là những cái.
Mục đích của chúng ta đã đề cập đấy.
Cần có những cái đánh giá cụ thể.
Những thang điểm như thế nào? Ví dụ đạt điểm.
Bao nhiêu thì là chấp nhận được.
Hoặc là nó cũng phải phù hợp ở cái vùng địa lý.
Ví dụ tôi nói rằng ví dụ như.
Ở khu vực đồng bào miền núi chẳng hạn.
Thì rõ ràng với cái điều kiện đường xá xa.
Xa xôi khó khăn đấy thì chúng ta phải.
Tiên sử dụng vật liệu tại chỗ, đúng không ạ?
Không nhất thiết phải áp dụng các tiêu chuẩn công nghệ quá cao.
Vì ví dụ tôi đi tôi thấy là ví dụ như.
Những cái nhà trình của đồng bào người Dao.
Chẳng hạn người ta làm từ đất, ta nện từ đất.
Đấy chẳng hạn, nhưng không thể áp dụng.
Người ta phải là, mặc dù tôi hiểu đấy là.
vật liệu không nung chẳng hạn nhưng mà không nhất thiết phải là
cái gạch nó phải như thế nào như thế nào chẳng hạn như thế
Thì cũng phải có một cái.
Cái loại trừ được phù hợp với điều kiện.
Sư nghĩ sao nếu như là với quy định này?
Thì cái tình trạng.
Mà những cái lò gạch kiểu ngày xưa đó.
Đốt than đó thì.
Liệu có tồn tại được hay không? Và các.
Trong tương lai thì những cái lò gạch.
Hiện đại theo cái công nghệ và tiên tiến.
Cũng như là cần phải được thẩm định và đánh giá.
Theo cái tiêu chuẩn về chuyển giao công nghệ.
Nó sẽ như thế nào? Tôi cho rằng đấy là một cái giải pháp.
Nó phải mang tính chất là cần thời gian.
Tại vì như tôi vừa nói, đối với những điều kiện.
Vùng có điều kiện địa lý kinh tế.
Xã hội nó khó khăn chẳng hạn, chúng ta áp dụng.
Những cái lò mà công nghệ tiên tiến.
Cao chẳng hạn, nhưng trong cái nhu cầu địa phương đó.
Rất là hạn chế chẳng hạn.
Thì rõ ràng là không khả thi. Nhưng ở vùng đồng bằng.
Ở các khu dân cư lớn.
Thì rõ ràng quy định đó là hết sức cần thiết.
Để phát triển bền vững, để bảo vệ môi trường.
Để bảo vệ cái quỹ đất của chúng ta.
Như vậy là góc độ kinh tế, những cái.
Yêu cầu mới cao hơn về công nghệ này.
Chắc chắn sẽ đòi hỏi những chi phí.
Lớn cho doanh nghiệp để tuân thủ.
vậy thì tác động của nó đối với doanh nghiệp
Như thế nào thưa tiến sĩ?
Trước hết chúng ta biết rằng là cái việc.
Mà cái luật chuyển giao công nghệ.
Thì nó là một cái định hướng.
Để cho toàn bộ cái nền kinh tế của chúng ta.
Chuyển hướng theo.
Một cái công nghệ sản xuất.
Hiện đại hơn, năng suất lao động cao hơn.
Và đây là cái bước cơ bản.
Để chúng ta có thể.
Bứt phá vượt khỏi cái ngưỡng.
Thu nhập trung bình. Chính vì cái lẽ đó.
Cho nên cái việc ứng dụng.
Cái luật chuyển giao công nghệ vào.
Trong cái việc sản xuất.
Kinh doanh vật liệu xây dựng cũng là một.
Cái đòi hỏi bắt buộc.
Và chúng tôi cho rằng là cái việc này.
Nó sẽ cần có thời gian.
Cần có chi phí.
Và các cái điều kiện.
Cụ thể. Tuy nhiên ấy.
Chúng tôi cũng nói rằng là.
Khó khăn thì có.
Nhưng nó chính là cái cơ hội.
Để cho các cái doanh nghiệp.
Của chúng ta.
Vượt khỏi những cái.
Lò gạch truyền thống.
Những cái vật liệu mà.
Nó không có hiệu quả.
Để từ đó chúng ta tiếp cận với cái công nghệ cao.
Cái vật liệu xây dựng mới.
Các vật liệu xây dựng xanh, hiệu quả.
Sạch, đảm bảo an toàn.
Về môi trường. Và vì thế cho nên ấy.
Cái việc này.
Không chỉ đối với các cái doanh nghiệp.
Mà đối với toàn bộ nền kinh tế.
Và các cái cấp chính quyền phải quan tâm.
Và phải định hướng.
Cũng như tạo ra những cái.
Xung lực nhất định.
Trong bối cảnh như vậy là bị hạn chế về nguồn lực.
Đồng thời lại đứng trước yêu cầu phải thực hiện.
Những cái công nghệ cao trong vấn đề sản xuất.
Và cung vật liệu xây dựng. Thế thì các doanh nghiệp cần phải làm gì?
Để thích ứng với bối cảnh đó.
Trước hết chúng tôi cho rằng bản thân các doanh nghiệp.
Phải là cái người tự tìm hiểu.
Để mà nắm được.
Trong cái lĩnh vực.
Vật liệu xây dựng mình đang làm.
Ví dụ như xi măng.
Thì rõ ràng là.
Cái gì là tiên tiến nhất và cái gì.
Có hiệu quả nhất. Anh đi đến đâu?
Chứ còn không thể.
Cứ mãi sản xuất bằng cái xi măng lò.
Tức là anh phải nắm được công nghệ, anh có lộ trình.
Anh có lộ trình tiếp cận công nghệ mới và anh phải biết.
Cái chi phí đó anh phải làm thế nào để có chi phí.
Anh phải bằng cách.
Anh như thế nào để anh có được cái chi phí?
Phát hành thêm cổ phiếu hay là phát hành trái phiếu.
Hay là bằng cách nào để anh có cái chi phí.
Để mà anh có thể mua sắm được.
Công nghệ mới. Tức là anh phải.
Biết được cái lộ trình, định được cái lộ trình. Đúng rồi. Tiếp.
Và phải có cái phương.
Gọi là có cái cách thức huy động vốn. Đúng rồi.
Để đáp ứng được yêu cầu đó.
Cái thứ ba là gì ạ? Cái thứ ba nữa là.
Anh phải có một cái quyết tâm.
Đó là dứt khoát.
Trước sau anh cũng phải đi vào.
Cái công nghệ đó. Và như vậy là.
Cái việc mà anh đang có cái công nghệ.
Cũ thì anh có thể tận dụng.
Chỉ là tận dụng thôi. Và trong.
Một cái thời gian dứt khoát anh phải thay đổi.
Chứ anh không thể kéo dài được mãi.
Thưa luật sư Lê Ngọc Sơn, vậy thì.
Trong cái quá trình đó phải chăng là doanh nghiệp.
Phải bơi một mình hay là nhà nước?
Cần phải có cái hỗ trợ gì? Và.
Trong Nghị định 95 có những quy định cụ thể nào không?
liên quan tới sự hỗ trợ của nhà nước đối với doanh nghiệp
Trong cái bối cảnh thực hiện những cái yêu cầu này.
Vâng, tôi nghĩ rằng cái sự hỗ trợ.
Của nhà nước là hết sức cần thiết đối với những doanh nghiệp.
Mà có cái sự quyết tâm chuyển đổi.
Thì rõ ràng là cái nghị định đã quy định về những.
Vấn đề hỗ trợ nhà nước liên quan đến cái việc áp dụng.
Công nghệ mới. Cụ thể là nhà nước sẽ.
Có những chính sách về thuế hoặc là những chính sách.
Hỗ trợ về mặt khoa học công nghệ để.
Giúp cho doanh nghiệp tiệm cận được những cái trình độ.
Để từ đó là có thể là tiếp tục.
Yên tâm sản xuất và yên tâm.
Đầu tư để tiếp tục.
Có những cái sản phẩm.
Vật liệu đáp ứng được cái tiêu chí.
Về môi trường, về công nghệ hay là.
Tiết kiệm nhiên liệu năng lượng.
Thì cái đấy đã đảm bảo lợi ích của chính doanh nghiệp.
Cũng như lợi ích của xã hội. Thì tôi cho rằng.
Cái đấy là cái biện pháp hỗ trợ của nhà nước.
Ngoài ra là cái.
Hỗ trợ của những cái.
Nhà khoa học, đúng không ạ?
Của những cái hiệp hội ngành nghề hoặc là.
Thậm chí là của các cái nhóm các doanh nghiệp.
Có cùng cái quy mô như thế, họ có thể là.
Tương hỗ lẫn nhau để giảm thiểu những cái chi phí.
Để tiệm cận những cái trình.
Độ quản lý cao hơn để tiết giảm chi phí.
Để đảm bảo được cái sự tồn tại.
Trong cái môi trường cạnh tranh này. Còn nếu mà tất cả.
Những biện pháp như thế thì quan trọng hơn.
Nhất vẫn cứ phải là cái nội lực của doanh nghiệp.
Và cái quyết tâm của doanh nghiệp. Còn tất cả những biện pháp.
Đấy mà không được thì chúng ta phải chấp nhận phải.
Để họ ra đi thôi. Như vậy là trong.
Cái quá trình mà thực hiện cái nghị định 95.
Này nhà nước không đứng ngoài mà nhà nước.
Có vai trò quan trọng trong vấn đề định vị các cái.
Tiêu chí tiêu chuẩn về công nghệ cao.
Cũng như là hỗ trợ doanh nghiệp về thuế.
Về phí rồi về.
Các cái điều kiện tín dụng cũng như là.
Các cái dịch vụ công nghệ cần thiết và kể cả.
Thông tin đúng không ạ? Cũng như là những cái hỗ trợ.
Khác theo cái luật chuyển giao công nghệ. Rất là cảm ơn.
Luật sư, rất là cảm ơn hai vị đã đến với chương trình.
Thưa quý vị.
Có thể nói là sản xuất sạch hơn.
Trong đó có vấn đề.
Sản xuất vật liệu xây dựng với chất lượng.
Cao hơn, sạch hơn, hiệu quả hơn.
Là một yêu cầu của kinh tế hiện đại.
Trong bối cảnh đó.
Nhà nước cần phải một mặt.
Hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Định vị rõ những tiêu chí về công nghệ.
Cũng như là thực hiện những ưu đãi hỗ trợ cần thiết.
Doanh nghiệp để đảm bảo được những yêu cầu.
Mà mình đặt ra.
Trong cái môi trường.
Và trong cái yêu cầu quản lý mới. Mặt khác ấy,
Các doanh nghiệp cũng cần phải chủ động.
Nhận diện, có lộ trình.
Và có những cái cách thức cần thiết.
Phù hợp, hiệu quả để.
Tiếp cận được với công nghệ trong cái bối cảnh.
Đang còn nhỏ.
Còn khan hiếm về nguồn lực cũng như.
Là cần phải đáp ứng được những yêu cầu cao hơn.
Về công nghệ. Hy vọng rằng.
Với Nghị định 95 có hiệu lực.
Từ tháng 2 năm 2020 này.
Sản xuất vật liệu xây dựng ở Việt Nam.
Sẽ có một bước phát triển mới.
Cả về chất, cả về lượng.
Cũng hy vọng rằng nền kinh tế của chúng ta.
Trên tinh thần đó.
Sẽ ngày càng hướng tới.
Một nền sản xuất sạch hơn, bền vững hơn.
Đến đây thời lượng.
Của chương trình đã hết.
Một lần nữa xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã đến với chương trình đồng hành.
Cùng với những ý kiến rất là sắc sảo.
Và với quý vị, chúng tôi xin nói lời cảm ơn.
Và hẹn gặp trong chương trình tiếp theo.